Tại không gian Ngày hội Hương sắc vùng 2016 diễn ra tại Hoa Lư, Hà Nội đã tái hiện lễ rước dâu của người Dao đỏ ở Lào Cai.
Khách đến tham quan sẽ được chứng kiến phong tục độc đáo, đặc sắc này.
Tục lệ cưới hỏi của dân tộc Dao Đỏ là tục lệ được tổ chức linh đình và sang trọng, không kém gì các dân tộc khác.
Thông thường sẽ được diễn ra trong một ngày đêm tại nhà trai.
Dù giàu hay nghèo thì đám cưới của người Dao đỏ không thể thiếu chủ hôn.
Chủ hôn chính là người hiểu rõ tất cả phong tục, nghi lễ cho một đám cưới thành công.
Trong đám cưới không thể thiếu bộ dụng cụ kèn, trống, chiêng để thay lời mời báo hỉ cho đôi trai gái.
Đồng thời cũng là mời hàng xóm láng giềng về chung vui và chúc phúc.
tục lệ cuối hỏi của dân tộc dao đỏ là tục lệ được tổ chức linh đình và sang trọng không kém gì các dân tộc khác
Sau khi đưa dâu đến nhà trai, chủ hôn sẽ tiến hành nghi lễ nhận tổ tiên, họ hàng nhà trai với nghi lễ mời rượu.
Cuối cùng là sự chúc phúc của chủ hôn tới cô dâu chú rể có một cuộc sống đầy đủ hạnh phúc.
Lễ rước dâu của người Dao đỏ đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng khách tham quan và đặc biệt là những em học sinh, sinh viên các văn hóa nghệ thuật.
Đây là lần đầu tiên em được xem một trích đoạn của trong lễ cưới người.
Em thấy rất là ấn tượng vì em là người dân tộc Kinh, em chưa được xem của lễ cưới của các dân tộc khác.
Em hy vọng sẽ có nhiều chương trình như thế này để em có thể tham dự và hiểu biết về các dân tộc của Việt Nam cũng như là các dân tộc các nước trên thế giới ạ.
Tục lệ rước dâu của người Dao đỏ là một trong những phong tục tập quán tốt đẹp cần được giữ gìn và phát huy.
Hy vọng qua trích đoạn vừa rồi, người xem phần nào hiểu hơn về nét đẹp của đồng bào dân tộc.
Và có ý thức trách nhiệm bảo tồn những giá.
Trị tốt đẹp trên.